Tiếp đại sứ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE tại Việt Nam, ông Obai Saed Al Haheri vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hy vọng trong nhiệm kỳ của mình.
Đại sứ Al Haheri sẽ thúc đẩy mạnh mẽ hiệu quả quan hệ hợp tác chính trị, ngoại giao, thương mại, đầu tư, văn hóa giữa nhân dân hai nước Việt Nam, UAE.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn mong muốn thúc đẩy hợp tác với UAE trên mọi lĩnh vực, trên cơ sở tiềm năng của mỗi bên.
Các cơ quan Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để đại sứ hoàn thành trọng trách của mình, qua đó góp phần quan trọng thúc đẩy quan hệ hai nước.
Đại sứ Al Haheri đánh giá cao thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam và nhấn mạnh lãnh đạo cấp cao UAE luôn mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam trên mọi lĩnh vực.
Đại sứ cũng đề nghị Thủ tướng chỉ đạo các cơ quan chức năng của Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi về thị thực nhập cảnh cho công dân UAE.
Qua đó khuyến khích và xúc tiến mạnh mẽ các.
Động hợp tác về du lịch giữa hai nước.